Giới chức quốc phòng Anh vừa công bố một thỏa thuận trị giá 4 tỷ bảng, tương đương với 4,9 tỷ đô la Mỹ, để chế tạo tàu ngầm tấn công.
Theo truyền thông, hợp đồng trên được coi là một phần của chương trình thực hiện theo khuôn khổ Hiệp ước Đối tác An ninh Tăng cường ba bên giữa Australia, Anh và Mỹ, gọi tắt là AUKUS, để chế tạo tàu ngầm tấn công.
Phát biểu tại hội nghị thường niên của Đảng Bảo thủ cầm quyền, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Grant Shapps nêu rõ, hợp đồng này được ký với các doanh nghiệp hàng đầu của Anh.
Nhằm thúc đẩy và phát triển các tàu ngầm tấn công mạnh nhất từ trước tới nay.
Theo hãng tin Reuters, hợp đồng đóng tàu ngầm trên được trao cho tập đoàn BAE Systems và nằm trong khuôn khổ Hiệp ước AUKUS.
Trước đó hồi tháng 3, lãnh đạo Mỹ, Anh và Australia đã công bố chi tiết kế hoạch cung cấp cho Australia các tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Cụ thể, vào đầu những năm 2030, Mỹ sẽ bán cho Australia ba tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân lớp Virginia do công ty General Dynamics chế tạo và có thể là thêm hai chiếc nữa.
Trong giai đoạn thứ hai, Australia và Anh sẽ chế tạo một tàu ngầm trong khuôn khổ AUKUS và Australia sẽ nhận tàu ngầm đầu tiên của mình vào đầu những năm 2040.
Các tàu ngầm này sẽ do BAE Systems và Rolls-Royce chế tạo.